Thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch COVID-19.
Trong những ngày này, thành phố Đà Nẵng đã kích hoạt mọi biện pháp chống dịch.
Cùng với đó là sự đồng lòng quyết tâm chống dịch bệnh của cả hệ thống chính trị và người dân.
Đã trở thành nguồn động lực cho cuộc chiến này.
Tại Đà Nẵng, những hình ảnh này phóng viên ghi lại được trong những ngày qua.
Tại những nơi có ca mắc covid 19 khi các ngành chức năng thành phố.
Tiến hành các biện pháp dịch tễ vệ sinh môi trường.
Cùng với đó, các hãng hàng không đã tăng cường các máy bay thân lớn như Airbus.
350, Boeing 787 để đáp ứng nhu cầu giải tỏa du khách ở Đà Nẵng theo kế hoạch.
Đồng thời đưa ra chính sách hoàn hủy vé cho khách ở Đà Nẵng.
Có lịch khởi hành đi và đến từ ngày 26 tháng 7.
Hành khách đều ý thức được cái việc này và cũng rất là trật tự.
Đi cũng là ủng hộ các cái hoạt động của ngành hàng không.
Để đảm bảo tốt cái an ninh trật tự cũng như là cái mỹ quan của nhà ga.
Hiện nay 3 bệnh nhân COVID-19 tại Đà Nẵng đều chưa xác định rõ nguồn lây nhiễm.
Do vậy dù không hoang mang nhưng người dân luôn đề cao ý thức phòng bệnh.
Như đeo khẩu trang, rửa tay sát khuẩn, không tập trung quá 30 người tại nơi công cộng.
Luôn giữ khoảng cách tối thiểu 1 mét khi tiếp xúc trò chuyện.
Các hoạt động kinh doanh dịch vụ không thiết yếu cũng đóng cửa theo quy định.
Ngay trong đêm 26 tháng 7, Tiểu đoàn Phòng hóa 78 và đội y học dự phòng.
Thuộc Bộ Tư lệnh Quân khu 5 đã huy động lực lượng phun hóa chất.
Tại các bệnh viện đang thực hiện cách ly là Bệnh viện C Đà Nẵng và Bệnh viện Đà Nẵng.
Để tăng cường phòng chống COVID-19 trong tình hình mới.